Sau 3 ngày làm việc tích cực, thực chất, hiệu quả, Hội nghị quốc tế do Việt Nam chủ trì phối hợp với Liên Hợp Quốc.
Tổ chức với chủ đề Tăng cường vai trò của phụ nữ trong xây dựng và củng cố hòa bình.
Từ cam kết tới kết quả đã thành công tốt đẹp.
Với 5 phiên họp toàn thể và 4 phiên thảo luận chuyên đề dưới sự điều hành dẫn dắt của các chuyên gia và nhà ngoại giao đầy kinh nghiệm.
Hội nghị đã tập trung đánh giá việc triển khai chương trình nghị sự toàn cầu về phụ nữ, hòa bình và an ninh trong 20 năm qua.
Đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết số 1325 năm 2000 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cũng như những thành tựu đạt được, khó khăn, thách thức gặp phải trong thực hiện các cam kết quốc tế liên quan.
Cùng nhau thảo luận chia sẻ những kinh nghiệm và thực tiễn tốt, đưa ra nhiều đề xuất trong phối hợp.
Định hướng chính sách và hành động nhằm thúc đẩy bình đẳng giới.
Tăng cường sự tham gia và đóng góp của phụ nữ trong tiến trình xây dựng và củng cố hòa bình.
Nhân sự kiện này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Ngoại giao Lê Hoài Trung.
Về kết quả đạt được sau chuỗi hội nghị, mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn báo chí. Việt Nam cũng đã có đóng góp cho vấn đề này từ khá lâu rồi. Vậy thì ý nghĩa của hội nghị lần này và cũng như cái kết quả mà chúng ta thu được. Đầu tiên, đây là một cái hội nghị quốc tế mà Việt Nam tổ chức trong cái khuôn khổ của các cái hoạt động của Việt Nam tại.
Và lần này có cái sự tham dự của khoảng hơn 400 đại biểu ở Việt Nam và ở các nước.
Thể hiện cái sự quan tâm của cộng đồng quốc tế đối với vấn đề này.
Đúng vào cái dịp là kỷ niệm 75 năm ngày thành lập của Liên Hợp Quốc.
Và cũng 25 năm ngày mà thông qua cái chương trình hành động về vấn đề bình đẳng giới tại Bắc Kinh.
Và cũng là 20 năm là thông qua cái nghị quyết của Hội đồng.
Bảo an Liên Hợp Quốc về cái chương trình hành động liên quan đến vấn đề phụ nữ.
Hòa bình và an ninh. Cho nên là cái dịp để mà cộng đồng quốc tế nhìn lại về những cái kết quả đạt được.
Trong vấn đề thực hiện cái chương trình hành động của Liên Hợp Quốc.
Và được các nước thành viên Liên Hợp Quốc ủng hộ về vấn đề là phát huy cái vai trò.
Và đảm bảo cái vai trò của người phụ nữ trong quá trình ngăn ngừa xung đột chiến tranh.
Và bảo vệ hòa bình và an ninh.
Và lại càng đặc biệt vào cái thời điểm mà người ta nói rằng là.
Tình hình thế giới vẫn còn phức tạp và các nơi ở trên thế giới vẫn còn có xung đột.
Và lại bị tác động rất lớn của dịch Covid.
Cho nên là đây là một cái dịp có ý nghĩa rất lớn liên quan tới toàn bộ cả một cái quá trình.
Để phát huy cái vai trò của người phụ nữ và đảm bảo cái vai trò người phụ nữ.
Trong quá trình ngăn ngừa xung đột chiến tranh, giải quyết hòa bình.
Nhưng đồng thời cũng lại đặt ra những vấn đề là cách thức mà thực hiện.
Chương trình hành động đấy trong cái giai đoạn hiện nay như thế nào?
Và với Việt Nam chúng ta thì lại được cộng đồng quốc tế đánh giá là.
Là một quốc gia và đồng thời là đặc biệt là những người phụ nữ Việt Nam.
Có một cái vai trò rất là đặc biệt trong cả quá trình xây dựng đất nước.
Cũng như là gìn giữ hòa bình.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Thứ trưởng ạ.